Và các bạn. Thưa quý vị, bản tin 113 online trưa ngày hôm nay xin được bắt đầu bằng thông tin liên quan tới vụ ba cán bộ thanh tra giao thông Cần Thơ.
Nhận hối lộ bảo kê của các chủ kinh doanh xe tải. Công an thành phố Cần Thơ vừa ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can trong vụ án trên. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, sau một thời gian theo dõi, thu thập chứng cứ,
Ngày 16 tháng 7 năm 2016, các trinh sát phát hiện tại quán cà phê Emmy, Lý Hoàng Minh là đội phó đội thanh tra giao thông số 3.
Nhận tiền của một chủ nhà máy nước đá Tầm Vu, sau đó đi nhận tiếp tiền từ chủ hai cửa hàng vật liệu xây dựng.
Và một số chủ vựa cá tại chợ Tân An, quận Ninh Kiều.
Sau khi nhận tiền từ các chủ kinh doanh xây dựng tại con hẻm cạnh bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Lý Hoàng Minh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, công an tiếp tục bắt Võ Hoàng Anh là đội trưởng đội thanh tra giao thông số 3 quận Ninh Kiều.
Và Đoàn Vũ Duy, đội trưởng đội thanh tra giao thông số 11, quận Bình Thủy.
Cùng với Nguyễn Văn Cần, chú tại tỉnh Vĩnh Long, là đối tượng chuyên môi giới nhận tiền, gom tiền cho thanh tra giao thông.
Bước đầu cơ quan điều tra cho biết các đối tượng trên đã nhận tiền bảo kê gần 3,5 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, đến thời điểm này, lực lượng công an đã xác định có trên 60 doanh nghiệp đã chung chi tiền cho các thanh tra giao thông và cò.
Tin lời các đối tượng lừa đảo giả danh là công an, bà Phạm Thị Hường trú tại phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã chuyển 500 triệu đồng vào tài khoản của chúng và ngay sau đó nạn nhân đã phát hiện ra mình bị lừa.
Vào sáng ngày 21 tháng 7, bà Hương nhận được điện thoại từ một số lạ.
Là cán bộ công an, đối tượng thông báo có hai người đã bị bắt vì dính líu vào đường dây buôn bán ma túy và khai nhận bà Hường cùng tham gia.
Đối tượng còn khẳng định trong tài khoản ngân hàng của bà Hường có khoảng 3 tỷ đồng.
Nghe vậy bà Hường phản đối và cho biết vừa bán đất nên trong tài khoản chỉ có 500 triệu đồng.
Đối tượng cho biết bà Hường đã bị lệnh bắt khẩn cấp, lệnh bắt được thực hiện trước 11 giờ cùng ngày.
Và yêu cầu bà Hường chuyển 500 triệu đồng vào một tài khoản được mở tại ngân hàng Sacombank để phục vụ công tác điều tra.
Đối tượng còn yêu cầu bà Hường không được tiết lộ vụ việc cho bất kỳ ai.
Mặc dù không liên quan đến đường dây mua bán ma túy, nhưng vì sợ nên bà Hường đã rút toàn bộ số tiền 500 triệu đồng và gửi vào tài khoản do đối tượng cung cấp.
Đến chiều cùng ngày, nghi ngờ bị các đối tượng giả danh công an lừa đảo nên bà Hường đã đến công an thành phố Bảo Lộc để trình báo.
Và ngay lập tức tài khoản của bà Hường đã chuyển tiền vào được phong tỏa.
Tuy nhiên thì nhóm đối tượng này đã kịp rút ra 100 triệu đồng.
Vâng, những vụ việc giả danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản này không chỉ gây hoang mang trong dư luận.
Mà nó còn gây hiểu nhầm, làm xấu hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Vì vậy rất mong người dân cần phải đề cao cảnh giác trước những chiêu thức lừa đảo hết sức tinh vi của tội phạm.
Lợi dụng mối quan hệ rộng và sự tin tưởng của nhiều người, Trần Văn Út trú tại Phương Thịnh, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã thuê xe ô tô rồi sau đó đem đến tiệm cầm đồ cầm cố để lấy tiền tiêu xài.
Trong đó có những vụ Út đã mang sang tận Campuchia để cắm xe.
Trong một thời gian ngắn thì đối tượng Út đã thực hiện 9 vụ lừa đảo ở thành phố Cần Thơ và tỉnh Đồng Tháp, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đến cơ quan công an trình báo lại vụ việc, anh Từ Văn Phát, chú phường Thới Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Út là khách hàng quen biết trước đó đã nhiều lần thuê xe của anh.
Ngày 17 tháng 3 năm 2016, Út đến thuê xe ô tô Innova 7 chỗ màu đen với giá thuê là 700.000 đồng một ngày.
Hết thời hạn thuê, thấy Út không mang xe đến, điện thoại thì khất lần.
Sau đó mới phát hiện là xe anh đã bị Út mang đi cầm ở tiệm cầm đồ Hữu Ý ở thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang với số tiền 250 triệu đồng. Cũng.
hết thời hạn thuê thấy út không mang xe đến điện thoại thì khất lần

Tháp. Với tài ăn nói của mình, có chủ xe đã bị Út lừa đến lần thứ ba, như chủ dịch vụ cho thuê xe ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp. Thì qua xác minh thì chúng tôi phát hiện được là.

Tiếp tục thông tin về vụ đánh nhau dẫn đến giết người xảy ra vào ngày 24 tháng 7 vừa qua tại quán karaoke Ánh Sao Đêm, khu phố Hòa Lân 1, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Và đến chiều qua ngày 25 tháng 7, đối tượng Nguyễn Ngọc Mùi, 25 tuổi, người trực tiếp dùng kéo đâm anh Đỗ Văn Hóa, 32 tuổi, đã ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Mùi khai nhận vào gần 10 giờ ngày 24 tháng 7, Mùi, Hóa cùng với một nhóm bạn khoảng 10 người đã vào phòng. Tại các.
Vào ngày mai trời mây thay đổi, có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, phần đông nam có nơi nắng nóng.
Đến ngày 28 và ngày 29 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông, cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 24 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai trời sẽ nhiều mây hơn, nhiệt độ có giảm chút ít, có điểm vẫn xuất hiện nắng nóng cục bộ, thời tiết oi nóng.
Sau đó khả năng trong ngày 28 và ngày 29, mưa sẽ xuất hiện trên toàn khu vực.
Lưu ý là đối với các tỉnh thuộc khu vực vùng núi và đồng bằng có khả năng là có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Thời tiết sẽ có nhiều chuyển biến rõ rệt khi có sự ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới và nhiều khả năng sẽ mạnh lên thành bão.
Người dân cần cập nhật liên tục các bản tin dự báo mới nhất để có những thông tin kịp thời và chính xác.
Tại miền Trung, thời tiết ban ngày chủ yếu cũng là ít mưa, tuy nhiên cường độ nắng sẽ không gia tăng thêm nữa.
Dự báo trong hôm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ trưa chiều mai dao động trong khoảng là từ 34 đến 37 độ, vùng núi xấp xỉ 38 độ.
Sang đến ngày 28 và ngày 29, nắng nóng sẽ suy giảm, chỉ còn xảy ra cục bộ ở một số nơi vùng núi phía Tây với mức nhiệt trong khoảng 35-36 độ.
Trong khi đó dễ chịu hơn một chút do trời chuyển nhiều mây hơn, thời tiết ở Đà Nẵng đến Bình Thuận có nhiệt độ trưa chiều dừng lại trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Chiều tối mưa rông có khả năng xảy ra rải rác trên khu vực, khiến cho nền nhiệt độ về đêm sẽ mát mẻ hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông, đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong mưa dông.
Sang đến ngày 29, ngày có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 21 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ trời nhiều mây, có mưa dông tăng về cường độ trong khoảng chiều tối và đêm, không loại trừ khả năng có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm nên người dân cần hết sức đề cao cảnh giác.
Từ ngày 29, mưa rông có xu hướng thu hẹp về diện và cường độ, chủ yếu xảy ra rải rác trong khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Và đến đây bản tin 113 online cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.